Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng thứ hai ngày 30 tháng 10.
Thưa quý vị, miền Trung đã bắt đầu vào đợt mưa lớn và ngày hôm nay thì các tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ có lượng mưa trên 200 mm.
Dự báo là đợt mưa này sẽ kéo dài đến ngày 2 tháng 11.
Và trước đợt mưa lớn thì Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã có công văn đề nghị các tỉnh thành phố từ Nghệ An đến Quảng Ngãi chủ động ứng phó.
Còn với Nam Bộ thì cần phải chú ý về triều cường.
Thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ đều vượt mức báo động 3 kết hợp với mưa thì sẽ gây ngập sâu các tuyến đường trũng thấp ven sông.
Quý vị cần phải chủ động sắp xếp thời gian đi lại để tránh đi vào các tuyến đường thường xuyên bị ngập khi có chiều cường.
Còn với thủ đô Hà Nội thì ngày hôm nay mưa sẽ giảm dần.
Buổi sáng trời se lạnh và ban ngày khô ráo, nhiệt độ là từ 28 cho tới 30 độ.